8 tháng 9, UBND thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu yêu cầu cơ quan chuyên môn phối hợp với các phường có liên quan tiếp tục rà soát, theo dõi sức khỏe cho hàng trăm trường hợp là khách hàng có liên quan đến ca dương tính với SARS-CoV-2 là ông DXD, nhân viên thu tiền cước truyền hình.
Công ty trách nhiệm hạn truyền hình cáp Saigon Tourist SCTV chi nhánh Vũng Tàu. Ngày 2 tháng 9, kết quả test nhanh ông DXD dương tính với SARS-CoV-2, nguồn lây được xác định từ KF0 là mẹ của ông D.
Tuy nhiên, khi lấy mẫu để làm xét nghiệm bằng RT-PCR thì lại cho kết quả âm tính và ông D được cách ly để theo dõi sức khỏe.
Đến tối ngày 6 tháng 9, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu trả kết quả xét nghiệm RT-PCR xác định ông D dương tính với SARS-CoV-2.
Theo truy vết, tính từ thời điểm ngày 2 tháng 9 đến mùng 6 tháng 9.
Ông đê chỉ tiếp xúc gần với ba người.
Tuy nhiên, từ ngày 27 tháng 8 đến ngày 31 tháng 8, ông Đê đã tới gặp hơn 400 khách hàng tại phường 2 và phường 8, thành phố Vũng Tàu để nhận tiền cước và thanh toán công nợ.
Thành phố Vũng Tàu đề nghị các phường, trường hợp tiếp xúc với ông D cần quản lý chặt chẽ, yêu cầu ai ở đâu, ở đấy, thực hiện nghiêm 5K trong thời gian chờ kết quả xét nghiệm và thông báo mới.
Liên quan tới việc này, tại buổi làm việc với cơ quan chức năng thành phố Vũng Tàu.
Công ty trách nhiệm hạn truyền hình cáp Sài Gòn Tourist chi nhánh Vũng Tàu cho biết, đây là sự việc rất đáng tiếc.
Trước khi gửi hóa đơn, chứng từ có liên quan cho khách hàng, nhân viên thu cước đã phun xịt khử khuẩn.
Tuy nhiên, việc nhân viên công ty đi thu cước trực tiếp là đúng quy định của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo công văn 1444 ngày 24 tháng 8 và công văn hỏa tốc 1479 mà Sở Thông tin Truyền thông tỉnh này đã ký ngày 30 tháng 8.
Theo đó, cả hai công văn trên, Sở Thông tin Truyền thông tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đều không cấm nhân viên thu tiền trực tiếp tại nhà khách hàng.
Cụ thể, văn bản 144 đề nghị các doanh nghiệp viễn thông, doanh nghiệp truyền hình cáp.
Linh hoạt thanh toán cước dịch vụ viễn thông, truyền hình cáp của người dân trên địa bàn tỉnh.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Lý do là Sở Thông tin Truyền thông nhận được phản ánh của người dân sử dụng dịch vụ viễn thông.
Hoặc truyền hình cáp trong khu vực cách ly, phong tỏa, chưa kịp thanh toán cước dịch vụ nên bị ngưng cung cấp dịch vụ.
Do vậy, sở này đề nghị các doanh nghiệp linh hoạt trong việc thu quốc dịch vụ viễn thông.
Truyền hình cáp của người dân bằng hình thức trực tiếp, gián tiếp hoặc hình thức khác cho phù hợp.
Hạn chế ngừng cung cấp dịch vụ vì lý do người dân chưa kịp thời thanh toán cước phí.
Còn tại công văn khẩn 1479 ký ngày 30 tháng 8 có nội dung đề nghị các địa phương tạo điều kiện cho nhân viên.
Đội ngũ kỹ sư của các doanh nghiệp bưu chính, viễn thông và truyền hình cáp có danh sách.
Được phép di chuyển, ra vào tại các khu vực cách ly, cơ sở cách ly, khu vực phong tỏa, khu vực vùng xanh.
Các địa phương thực hiện giãn cách xã hội, các chốt kiểm soát chống dịch để cung cấp, thanh toán cước dịch vụ.
Khắc phục sự cố hạ tầng mạng lưới bưu chính viễn thông, truyền hình cáp nhằm bảo đảm thông tin.
Dịch vụ cho người dân, doanh nghiệp không bị gián đoạn.
Đến ngày 2 tháng 9, anh DXD có kết quả test nhanh dương tính với SARS-CoV-2.
Thì ngày 3 tháng 9, Sở Thông tin Truyền thông tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu mới có văn bản khẩn yêu cầu các doanh nghiệp.
Biêu chính viễn thông, truyền hình cáp thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Trong hoạt động sản xuất, xử lý thông tin nhằm đảm bảo thông tin liên lạc.
Đối với thanh toán cước dịch vụ viễn thông, truyền hình cáp của người dân trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong thời gian thực hiện chỉ thị 16, Sở Thông tin Truyền thông đề nghị các doanh nghiệp.
Linh hoạt trong việc thu cước dịch vụ của người dân bằng hình thức trực tuyến, gia hạn hoặc chậm thu.
Hạn chế việc ngưng cung cấp dịch vụ vì lý do chưa kịp thời thanh toán cước theo quy định.
Người dân Vũng Tàu bức xúc dù đang trong thời điểm giãn cách xã hội.
Trong khi các dịch vụ như điện, nước yêu cầu thanh toán online, không cho nhân viên trực tiếp thu tiền.
Thì dịch vụ mạng SCTV vẫn để nhân viên đi thu tiền cước trực tiếp và tiếp xúc với hàng trăm người.